các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những quy định này được coi là một trong những biện pháp nhằm ngăn chặn hoạt động cò đất trái phép.
Tuy nhiên có thể thấy trong thời gian vừa qua, hoạt động co đất, môi giới bất động sản vẫn diễn biến phức tạp, gây nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng xấu tới thị trường bất động sản.
Vậy cần làm gì để ngăn chặn tình trạng cò đất gây náo loạn, gây sốt đất?
Và người dân thì cần phải lưu ý gì để không tiền mất tật mang khi ôm đất dự án ma?
Đây chính là vấn đề được chúng tôi bàn luận với khách mời là ông Nguyễn Văn Đính.
Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Như một làn sóng, những cơn sốt đất lan rộng tại nhiều địa phương.
Từ các khu vực lân cận Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn sóng tràn về nông thôn, thậm chí là đất đồi, đất rừng cũng được xẻ thịt, phân lô, phân nền để bán.
Nhiều dự án dù mới chỉ trên giấy nhưng các nhóm cò đất đã kéo theo từng tốp.
Tập trung về các vùng quê tạo sóng, thổi giá, quần thảo.
Lùng sục mua đất.
Nhưng chỉ sau vài ngày, cò đất lại biến mất, khiến nhiều làng quê bị khuấy động.
Qua thống kê, hiện có khoảng 300.000 người tham gia vào các dịch vụ môi giới bất động sản trên cả nước.
Con số thực tế có thể nhiều hơn bởi ai cũng làm được công việc này. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông có thể cho biết là thị trường bất động sản của chúng ta trong.
Thời gian qua thì diễn ra như thế nào ạ?
Thực ra thì cái thị trường bất động sản Việt Nam sôi động cho chúng ta thấy.
Cái xung lực của thị trường rất mạnh, nhu cầu.
Nhu cầu sử dụng, nhu cầu nhà ở và nhu cầu đầu tư trên thị trường.
Có thể nói là đang có một cái xung lực rất tốt.
Tuy nhiên thì hiện nay thị trường nó cũng đang có những cái sự mất cân đối.
Giữa cung và cầu, nguồn cung trên thị trường.
Đặc biệt là cái nguồn cung chính thống, nguồn cung từ các cái dự án bất động sản.
Mà được phê duyệt có quy hoạch thì đang rất khan hiếm.
Do những vướng mắc trong các quy định của pháp luật hiện nay.
Vẫn đang có những sự mâu thuẫn chồng chéo tạo rào cản.
Chậm phê duyệt các dự án làm cho cái nguồn cung trên thị trường.
Nó không được cải thiện, càng ngày càng khan hiếm.
Và trong cái bối cảnh.
Nguồn cầu nó rất là lớn.
Thì cung cầu nó không cân đối.
Thì dẫn đến là giá cả nó biến động.
Trong cái biến động theo hướng cầu cao cung ít.
Thì bao giờ nó cũng tăng giá.
Nó làm cho thị trường giá rất cao.
Đặc biệt là những cái dự án mà nóng, dự án đẹp.
Giá đẩy lên rất mạnh.
Nhất là các cái đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, thưa ông, có ý kiến cho rằng tình trạng sốt đất trong thời gian qua.
Thì có nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên, một trong những nguyên nhân mà khiến nhiều người quan tâm đó là.
Việc tình trạng môi giới bất động sản kích giá đẩy giá.
Khiến cho thị trường bất động sản nóng lên.
Vậy thì ý kiến của ông như thế nào về nhận định này ạ?
Trong cái bối cảnh cung thiếu cầu nhiều.
Thì thị trường xuất hiện những cái hiện tượng lách luật.
Rồi thậm chí là không phù hợp quy định pháp luật.
Để tạo ra những nguồn hàng trên thị trường.
Không phù hợp quy định, lách các quy định của pháp luật.
Ví dụ như là gom đất có sổ đỏ.
Rồi chia tách lô thửa bán.
Thậm chí là không tuân thủ các quy định pháp luật.
Là cũng đi gom ruộng vườn, thậm chí là san cả đồi cả rừng để chia tách thửa.
Thì đấy là cái câu chuyện của thị trường bất động sản trong nước hiện nay.
Và mua bán những cái hàng trôi nổi.
Trên thị trường mà không phù hợp các quy định của pháp luật đó.
Thì các đầu nậu, các môi giới thì đang.
Đặc biệt là những cái môi giới không chuyên nghiệp.
Không có ý thức tuân thủ quy định pháp luật.
Không có chứng chỉ hành nghề.
Họ cũng phải góp sức cùng với một số những nhà đầu cơ.
Đầu nậu, gom đất.
Tạo thành những cái thị trường.
Thậm chí có cả những thị trường ảo, thị trường giả tạo.
Tạo ra những cơn sốt đất đẩy giá.
Đặc điểm của nó là sốt đất ở rất nhiều vùng.
Nhưng sốt đất chỉ xuất hiện ở những khu vực mà nhà nước không kiểm soát được.
Và quản lý địa phương không kiểm soát được.
Và đặc biệt là không nằm trong những cái dự án chính thống được.
Các quy định của pháp luật cho phép thực hiện.
Vâng thưa ông, hiện nay thì chúng ta có những cái quy định pháp luật nào?
Để quản lý việc môi giới bất động sản?
Trong luật kinh doanh bất động sản.
Đã quy định là môi giới bất động sản khi tham gia vào thị trường.
Thì phải qua một cái sát hạch và được cấp cái chứng chỉ hành nghề.
Nếu ông đủ kỹ năng, tiêu chuẩn, hiểu biết các cái quy định pháp luật.
Và những cái kiến thức của thị trường, của hàng hóa.
Thì ông mới được cấp chứng chỉ.
Và lúc đó ông mới đủ điều kiện để ông hành nghề.
Tuy nhiên thì hiện nay cái số lượng mà nhà môi giới đang có chứng chỉ để hành nghề.
Thì mới đạt khoảng 10% trên cái thực tế những người tham gia vào hoạt động môi giới chuyên nghiệp.
Vấn đề ở đây không phải là trong đó có nhiều môi giới họ cũng đang muốn.
Là được chuẩn hóa, được cấp chứng chỉ.
Tuy nhiên thì chúng ta hiện nay theo chúng tôi thống kê thì nhiều địa phương trên cả nước cũng.
Đang chưa thực sự tích cực trong cái việc cấp chứng chỉ cho các nhà môi giới.
Cũng có nhiều nhà môi giới thì họ lại cho rằng là họ cũng không cần thiết phải có cái chứng chỉ.
Bởi vì là quản lý nhà nước hiện nay cũng đang buông lỏng.
Cũng không kiểm tra kiểm soát các hoạt động của họ tại địa phương của mình.
Họ đóng trụ sở ở đâu, họ làm ở sàn giao dịch nào, họ có báo cáo với cơ quan quản lý không.
Họ có nộp thuế trong các hoạt động kinh doanh của mình không, vân vân và rất nhiều chuyện.
Thì không được quản lý nhà nước.
Do vậy cũng lại tạo ra một cái sự nhờn luật và không sợ luật.
Và cũng không cần phải có các cái chứng chỉ hành nghề để hoạt động.
Thế thì trong hiện nay thì chúng tôi cũng đã được nghe.
Từ phía chính phủ, Bộ Xây dựng cũng đang có cái hướng sửa lại các cái quy định.
Cho nó phù hợp để quản lý các cái nhà môi giới nó được chặt chẽ hơn.
Vâng, vậy thì theo ông trong thời gian tới chúng ta sẽ cần phải chỉnh sửa các quy định pháp luật như thế nào?
Và làm thế nào để các quy định này sẽ được thực hiện một cách nghiêm chỉnh?
Tôi cho rằng là trước tiên thì việc quy định của pháp luật là phải điều chỉnh lại.
Để làm cái nền tảng, cái cơ sở hành lang pháp lý để chúng ta quản lý.
Cái thứ hai là khi có các cái quy định đó thì cùng với đó là những cái quy định về chế tài.
Hiện nay thì quy chế tài cũng đã được xây dựng theo một hướng chặt chẽ hơn.
Tức là thay thế một cái 39.
Nghị định 139 cũ bằng cái nghị định 16 mới đây.
Thì các cái mức phạt cũng rất là mạnh.
Tuy nhiên thì cái mức phạt đó có thể thực hiện thực thi được không thì lại phải có cái quản lý.
Bởi vì bây giờ ông làm cách nào quản lý nhà nước phải quản lý được.
Làm cách nào để có thể giám sát được ông môi giới?
Còn nếu không giám sát được thì ông ấy vi phạm.
Chúng ta cũng không biết.
Không biết thì làm sao phạt được họ.
Có thể áp dụng cái chế tài để phạt.
Thế cho nên chúng ta đầu tiên chúng ta phải quản lý được chặt chẽ.
Và hiện nay chúng ta cũng đang trong một cái thời đại công nghệ.
4.0.
Thì việc quản lý các cái hoạt động kinh doanh.
Các cái hàng hóa bất động sản đến các cái nhà môi giới bất động sản hoặc các chủ đầu tư.
Chúng ta đều có thể sử dụng các hệ thống công nghệ.
Chuyển đổi số để mã hóa đến từng bất động sản.
Mã hóa đến định danh đến ông môi giới.
Định danh đến chủ đầu tư.
Đúng không ạ?
Tất cả những cái đó nó sẽ có cái hệ thống công nghệ theo dõi.
Rất đơn giản, rất nhẹ nhàng nhưng lại vẫn chặt chẽ.
Thì lúc đó câu chuyện tôi cho rằng là mọi vấn đề quy định được sửa đổi, chế tài đủ nặng, quản lý bằng công nghệ.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ làm tốt cái công tác quản lý các hoạt động của thị trường giao dịch bất động sản.
Và lúc đó chúng ta sẽ có cơ sở đủ mạnh để bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng.
Vâng, để tránh những cái thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra thì ông có những cái tư vấn như thế nào đối với các nhà đầu tư?
Cũng như là người dân khi muốn mua bất động sản ạ?
Cho nên cũng phải là không nên vội vàng.
Cần thận trọng tìm đến những cái cơ sở sàn giao dịch, các nhà môi giới đủ uy tín.
Và tìm hiểu họ thông qua những cái trang web của chính quyền địa phương về việc đã cấp chứng chỉ hành nghề.
Bộ Xây dựng hay của Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam thì đều có cung cấp những cái thông tin đó để chúng ta tìm hiểu.
Thứ hai là cần nên, tức là tìm đến các cái đơn vị đó để mà được tư vấn.
Quan điểm của chúng tôi là họ phải lấy cái pháp luật làm trọng.
Tức là mua bán giao dịch hàng hóa bất động sản phải phù hợp quy định pháp luật.
Tức là phải kiểm tra về mặt pháp lý của các cái bất động sản.
Không vì hám lợi, thấy rẻ hay gì đó chúng ta lại sẵn sàng nhắm mắt là đi theo những cái lời dụ dỗ mật ngọt của những cái ông cò đất, ông môi giới không chuyên nghiệp.
Chúng ta lại mắc bẫy họ.
Cái nữa là chúng ta phải nhìn vào cái thị trường mà chúng ta đang định hướng đến.
Cái thị trường này nó có thực hay không thực.
Nếu không chúng ta lại dính vào những cái dự án ma, dự án lừa và bị các cái cò đất người ta lợi dụng và người ta lừa đảo mình.
Và như vậy rủi ro rất cao.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.